Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án về ma túy, bắt một đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy ketamin.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên, phường Hưng Bình, thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua bán ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ để bán cho các đối tượng có nhu cầu tại thành.